Tại Quảng Ngãi, nhiều hộ dân sau khi nhường đất cho các công trình dự án đã được chuyển tới các khu tái định cư để ổn định cuộc sống.
Tuy nhiên, tại các khu tái định cư này lại xuất hiện nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng.
Khiến cho họ chưa kịp an cư nay đã mang trong mình nỗi lo về sự an toàn tính mạng.
Những ngôi nhà xây kiên cố bị bỏ hoang tại khu tái định cư Nước Vương, xã Liên Sơn, huyện Sơn Tây.
Do khu vực này xuất hiện nhiều điểm sạt lở ảnh hưởng đến nhà dân.
Được biết khu tái định cư này có 25 hộ, là những hộ nhường đất cho dự án thủy điện Đắc Rinh.
Nhưng khi tái định cư có đến 6 hộ nằm trong khu vực sạt lở nghiêm trọng. Do mà các hộ dân trong khu tái định cư này chuyển qua ở nhà sàn thì nó nằm trong cái khu cái vùng mà bị sạt lở trong cuối.
Huyện Sơn Tây có 3 khu tái định cư tập trung với tổng số 90 hộ của ba xã Liên Sơn, Sơn Long và Sơn Dung.
Do nhà nước thu hồi đất thực hiện dự án thủy điện Đắc Rinh.
Tuy nhiên, khu tái định cư nào cũng xảy ra tình trạng phải tái định cư lại cho các hộ dân do tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Đây là vấn đề nó tồn tại mấy năm nay rồi.
Huyện cũng đã nhiều lần báo cáo với tỉnh.
Như là báo cáo với các ngành liên quan ở tỉnh.
Xin kinh phí hỗ trợ để tái định cư lại những hộ này.
Mà trong thời gian qua thì nó cũng chưa được như ý muốn lắm.
Vì một số hộ thì nó nguy cơ nó sạt lở đến rất gần.
Nó cũng chưa tới.
Nó cũng chưa đấy. Mà nếu mà trong một thời gian một vài năm nữa.
Thì nếu mà không di dời thì nhà họ sẽ đổ xuống vực, là nguy cơ rất là lớn.
Việc phải tái định cư lại cho các hộ dân đã gây ra nhiều khó khăn cho chính quyền địa phương và người dân nơi đây.
Do đó, khi xây dựng các khu tái định cư.
Cơ quan chức năng cần có giải pháp nghiên cứu kỹ địa hình và phương án chống sạt lở cho người dân yên tâm sinh sống.